Chúng tôi muốn giới thiệu tới người xem về tính đa dạng trong các chủ đề nghệ thuật, sự phong phú về nội dung và hình thức, phong cách thể hiện. Cuộc cách mạng đã tạo ra một bối cảnh độc đáo cho sự phát triển của nghệ thuật.
Theo đánh giá của các nhà tổ chức triển lãm tại Bảo tàng Nghệ thuật Tretyakov, Cách mạng tháng 10 đã ảnh hưởng sâu rộng đến giới họa sĩ cũng như sự phát triển của nền hội họa Nga và thế giới.
Bảo tàng chủ trương đổi mới cách trưng bày, tránh mang tính khuôn mẫu để tập trung giới thiệu nhiều hơn các tác phẩm miêu tả con người.
Sự phong phú về ý tưởng và phong cách vốn thịnh hành vào năm 1900.
Tiếp nối chương trình.
Xuất hiện vùng áp thấp khả năng đi vào Biển Đông vào ngày 2 tháng 11 tới.
Hà Nam xử lý nước thải tại cụm công nghiệp làng nghề còn nhiều bất cập.
Sáng nay ở khu vực phía đông.
Miền Trung Philippines đang có một vùng áp thấp cách đảo Palawan khoảng 1.200 km về phía đông.
Di chuyển theo hướng Tây với tốc độ khoảng 15 km một giờ.
Vùng áp thấp đang có xu hướng mạnh lên và có khả năng đi vào Biển Đông vào ngày 2 tháng 11 tới.
Dự báo đến 7 giờ ngày 1 tháng 11, áp thấp nhiệt đới cách bờ biển các tỉnh Bến Tre, Cà Mau khoảng 290 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt.
sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp sáu cấp bảy giật cấp chín
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới kết hợp với không khí lạnh.
Ở vùng biển Tây Nam quần đảo Trường Sa, vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau.
Các huyện đảo Phú Quý, Côn Đảo có mưa rào và rông kèm khả năng lốc xoáy, vòi rồng.
Gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét, biển động mạnh.
gió mạnh cấp sáu cấp bảy giật cấp chín sóng biển cao từ hai đến bốn mét biển động mạnh

ban chỉ đạo trung ương về phòng chống thiên tai đã tổ chức họp khẩn với ưu tiên số một
là thông báo và kêu gọi tàu thuyền về bờ để tránh chú an toàn
Theo báo cáo tại cuộc họp, do tác động kép từ áp thấp nhiệt đới và không khí lạnh.
Nên mưa tại đồng bằng sông Cửu Long sẽ rất phức tạp.
Dễ kèm theo các hiện tượng nguy hiểm như lốc xoáy, vòi rồng, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét.
Vùng ven bờ có thể lên đến 4 đến 5 mét.
Trước tình hình trên, Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai yêu cầu.
Ưu tiên lúc này đó là thông báo và kêu gọi tàu thuyền về nơi trú tránh an toàn.
Dù chỉ là áp thấp nhiệt đới nhưng sóng gió vẫn rất mạnh so với những con tàu ở khu vực này.
Nên ngư dân tuyệt đối không được chủ quan.
Bởi thực tế, chỉ cần một đợt gió mùa hoặc áp thấp cũng có thể khiến tàu trọng tải lớn bị chìm đắm.
Ngoài gió lớn thì khu vực này cũng đối mặt với lượng mưa khá lớn.
Bắt đầu từ ngày hôm nay đến ngày hai tháng mười một.
Lượng mưa phổ biến từ 100 đến 150 mm, có nơi lên đến 200 mm.
Một thông tin nữa cũng rất đáng chú ý, đó là ngoài khơi Philippines đang hình thành một đợt áp thấp khác.
Và dự kiến sẽ mạnh lên rất nhiều khi vào Biển Đông.
Và nhiều khả năng sẽ đổ bộ vào đất liền các tỉnh Nam Trung Bộ và Nam Bộ vào cuối tuần này.
Để chủ động ứng phó với áp thấp nhiệt đới, cũng trong ngày hôm nay.
Tổng cục Thủy lợi, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã có công điện khẩn gửi các địa phương.
Về việc đảm bảo an toàn công trình thủy lợi và đề phòng ngập úng do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới.
Ở khu vực Nam Trung Bộ, Đông Nam Bộ và Đồng bằng sông Cửu Long.
Thưa quý vị, do ảnh hưởng của đợt không khí lạnh tăng cường đã khiến cho nhiệt độ tại tỉnh Lào Cai đồng loạt giảm sâu.
Tại khu du lịch quốc gia Sapa, nhiệt độ giảm rất thấp, chỉ còn 8,3 độ C và đã xuất hiện băng giá trên đỉnh Phan Xi.
Sáng nay các trạm khí tượng.
Ở Lào Cai quan trắc được nhiệt độ tại các địa phương trên địa bàn đều giảm sâu so với hôm trước.
Cụ thể tại thành phố Lào Cai nhiệt độ giảm chỉ còn 17,8 độ C, huyện Bảo Yên 16,5 độ C, vùng núi Bắc Hà rét 11 độ C.
Đặc biệt tại khu du lịch quốc gia Sapa nhiệt độ chỉ còn 8,3 độ C.
Và trên đỉnh Phan Xipang đã xuất hiện băng giá, đây là mức nhiệt thấp nhất được ghi nhận tại Sapa từ đầu mùa đông đến nay.
Để bảo đảm an toàn cho người và các loại gia súc gia cầm, chính quyền địa phương tỉnh Lào Cai khuyến cáo người dân.
Chủ động thực hiện các biện pháp phòng chống rét nhằm hạn chế thiệt hại xảy ra, trong đó chú trọng công tác chống rét cho các em học sinh.
Tăng cường dự trữ thức ăn, che chắn chuồng trại cho gia súc, gia cầm, không thả rông gia súc trong những ngày nhiệt độ xuống thấp.
Thực hiện công tác tuyên truyền, cảnh báo đối với người dân và du khách khi đến với Sapa phải trang bị đủ ấm.
Các công ty đơn vị lữ hành phải bảo đảm đầy đủ các thiết bị an toàn khi thực hiện các tour du lịch.
Thưa quý vị, người nộp thuế có thể nộp tiền thuế mọi lúc.
Vào cả buổi tối và ngày nghỉ, ở mọi nơi, trên mọi phương tiện, hạn chế tối đa việc thanh toán bằng tiền mặt.
Đảm bảo thông tin nộp thuế được thanh khoản thuế kịp thời và chính xác.
Đó là những thông tin được Tổng cục Hải quan nhấn mạnh tại buổi họp báo chuyên đề.
Nộp thuế điện tử qua ngân hàng phối hợp thu và thông quan 24/7.
Và triển khai dịch vụ công trực tuyến trong lĩnh vực hải quan diễn ra sáng nay tại Hà Nội.
Giới thiệu về đề án nộp thuế và thông quan 24/7.
Đại diện Tổng cục Hải quan cho biết đây là hình thức nộp tiền thuế và các khoản phải nộp khác.
Qua ngân hàng thương mại phối hợp thu với Tổng cục Hải quan thông qua cổng thanh toán điện tử hải quan.
Theo đó, cho phép người nộp thuế lập bảng kê nộp thuế trực tiếp trên cổng thanh toán điện tử hải quan.
Mọi lúc, mọi nơi, mọi phương tiện có kết nối với internet.
Và được ngân hàng xác nhận kết quả giao dịch nộp thuế thành công.
Ngay sau khi nhận được yêu cầu chuyển tiền nộp thuế và thực hiện thông quan ngay hàng hóa.
Chữ ký số và có ủy quyền trích nợ, đúng không ạ? Thì sẽ lên cái đăng nhập vào cái cổng thanh toán điện tử của cơ quan hải quan, truy xuất cái dữ liệu phải nộp thuế và lập cái lệnh nộp thuế trên cổng thông tin điện tử, cổng thanh toán điện tử hải quan. Trả lời câu hỏi của phóng viên về lợi ích rõ nét mà các doanh nghiệp nhận được khi tham gia nộp thuế điện tử 24/7, đại diện hải quan đã làm một phép so sánh. Tức là trước đây thì nếu mà chúng ta thực hiện phối hợp thu hoặc là thực hiện.
Nộp tiền mặt hoặc là thực hiện qua kho bạc.
Thì tôi nói ví dụ một cái lô hàng mà 5 giờ chiều ngày thứ sáu, đúng không ạ?
Doanh nghiệp đăng ký và cái lô hàng là luồng xanh, tôi nói giả sử như thế.
Thì nếu mà doanh nghiệp nộp được thuế thì sẽ được thông quan hàng hóa.
Bởi vì nguyên tắc là xong thủ tục rồi thì nộp thuế sẽ được thông quan.
Thế thì nếu như mà không có cái đề án này thì lúc đấy là hết giờ làm việc rồi.
Thì thứ nhất là nộp tiền mặt cũng không nộp được, nộp qua kho bạc cũng không nộp được.
Và ngân hàng phối hợp thu như hiện nay triển khai.
Cũng không thực hiện được ngoài giờ hành chính.
Việc thu thuế điện tử 24/7 cũng đảm bảo thông tin nộp tiền được thanh khoản thuế kịp thời.
Chính xác, giảm thời gian nộp thuế, đồng thời thông quan hàng hóa ngay sau khi nộp thuế.
Qua đó rút ngắn thời gian hoàn thành thủ tục hải quan đối với hàng hóa xuất khẩu, nhập khẩu của doanh nghiệp.
Vào khoảng 2 giờ 30 phút hôm nay.
Tại kho chứa nông sản của công ty trách nhiệm.
Hữu hạn Đại Tín đóng tại thôn Ngọc Thạnh, xã Nhơn Thọ, thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định đã xảy ra vụ cháy lớn.
Đám cháy đã thiêu rụi gần như toàn bộ kho xưởng.
Nhận được tin báo, cảnh sát phòng cháy và chữa cháy tỉnh Bình Định đã huy động 9 xe chữa cháy chuyên dụng.
Bảy máy bơm cùng hơn 100 cán bộ chiến sĩ tới hiện trường gấp rút triển khai công tác chữa cháy.
Do đám cháy bùng phát dữ dội nên ngoài lực lượng chữa cháy đang công tác tại cảnh sát phòng cháy và chữa cháy tỉnh.
Còn có sự tham gia của các đơn vị chữa cháy đến từ huyện Tây Sơn, thị xã An Nhơn, khu công nghiệp Phú Tài.
Khói bốc nghi ngút bao trùm cả kho xưởng trên diện tích hơn 5 m hai.
Đến 10 giờ cùng ngày, các cán bộ chiến sĩ của cảnh sát phòng cháy và chữa cháy tỉnh Bình Định cơ bản đã khống chế được đám cháy.
Được biết, kho xưởng này được công ty trách nhiệm hữu hạn Đại Tín cho một số cá nhân khác thuê để chứa bột mì, bã mì.
Hiện chưa có con số thiệt hại cụ thể, nhưng vụ cháy đã thiêu dụi gần như toàn bộ kho xưởng.
Hệ thống mái tôn đổ sập, hàng tấn bột mì, bã mì bị lửa thiêu rụi.
Nguyên nhân vụ cháy đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, vô tư xả thải, đó là thực trạng chung đang diễn ra tại nhiều cụm công nghiệp và làng nghề trên địa bàn tỉnh Hà Nam.
Bất chấp những tác hại của các loại nước thải, rác thải.
Việc đầu tư cơ sở hạ tầng và ý thức bảo vệ môi trường của các cơ sở này còn yếu.
Đang dẫn tới tình trạng ô nhiễm môi trường và ảnh hưởng tới cuộc sống của người dân.
Nằm ở vị trí giao thông thuận tiện, cụm công nghiệp Hoàng Đông, huyện Duy Tiên, tỉnh Hà Nam.
Thu hút hàng trăm doanh nghiệp đầu tư, chủ yếu các lĩnh vực như mây giang đan.
May mặc, thêu gen, giày da, hóa mỹ phẩm.
Dù đây là cụm công nghiệp có quy mô vừa và nhỏ, cơ bản cũng đã được lấp đầy.
Nhưng đến nay cụm công nghiệp này vẫn chưa có hệ thống xử lý nước thải dù đã được quy hoạch. Đây thì chúng tôi cũng có cái sẽ kiến nghị lên các sở tài nguyên trường cũng như các ngành cơ quan chức năng cấp trên sẽ thành lập các.
Kiểm tra để giám sát cũng như là có những cái hướng dẫn để các cái doanh nghiệp cũng như là công ty là người ta cam kết đảm bảo tốt cái thực hiện cái bảo vệ môi trường trong cái cụm công nghiệp Hoàng Đông. Không chỉ riêng đối với các cụm công nghiệp mà tại các làng nghề.
Vấn đề môi trường cũng đang trong tình trạng báo động.
Nguyên nhân chính là do các làng nghề xen lẫn khu dân cư.
Phần lớn các chất thải không được thu gom xử lý mà xả trực tiếp ra môi trường xung quanh.
Cái phương pháp này nó chỉ là phương pháp tạm thời thôi, để nói nó đảm bảo.
An toàn thì không có đâu. Thế về lâu dài thì cuối cùng là phải có xử lý.
Thế mà cái việc xử lý của một cái xử lý nước thải là rất phức tạp.
Có thể là một những cái hộ tập đơn lẻ này không thể làm được.
Mà nó phải có sự kết hợp gắn kết của các đơn vị sản xuất cùng với nhà nước.
Phải có chương trình mới làm được.
Còn thì nếu mà để các hộ thì tôi nghĩ là không bao giờ làm được.
Vì cái sự chi phí đầu tư nó quá lớn.
Theo thống kê, trên địa bàn tỉnh Hà Nam có 17 cụm công nghiệp và gần 200 làng nghề truyền thống.
Làng nghề và làng có nghề.
Lượng nước thải chưa qua xử lý thải ra môi trường hàng năm tương đối lớn.
Hiện toàn tỉnh mới chỉ có một trạm xử lý nước thải.
Được đầu tư tại cụm công nghiệp Cầu Giát, huyện Duy Tiên.
Còn các dự án xây dựng trạm xử lý nước thải của cụm công nghiệp, làng nghề.
Chủ yếu đều sử dụng vốn trung ương ODA hỗ trợ.
Chi phí quản lý vận hành do ngân sách địa phương nên khó duy trì bền vững.
Bên cạnh đó, việc đầu tư hệ thống xử lý nước thải còn manh mún, chưa quy hoạch cụ thể.
Quy chế quản lý, phối hợp quản lý trong cái cụm nghiệp, các cụm nghiệp trên địa bàn tỉnh. Thì trong thời gian tới chúng tôi sẽ tiếp tục tham mưu tỉnh ban hành cái quy chế phối hợp thay thế quyết định 35 của ban tỉnh. Cái thứ hai là cũng tiếp tục là phối hợp và đề nghị với Sở Tài nguyên Môi trường là đẩy nhanh tiến độ tham mưu ban tỉnh.
Đẩy nhanh cái tiến độ xây dựng cái lộ trình các cái trạm xử lý nước thải.
Đã đến lúc vấn đề ô nhiễm môi trường tại các cụm công nghiệp làng nghề của tỉnh Hà Nam.
Cần phải được tập trung giải quyết.
Với mục tiêu bảo vệ môi trường song song với phát triển bền vững của ngành công nghiệp.
Tiểu thủ công nghiệp, tỉnh Hà Nam cần quyết liệt hơn nữa trong việc giải quyết ô nhiễm môi trường.
Nhất là ô nhiễm môi trường từ chất thải công nghiệp và làng nghề.
Đồng thời nâng cao ý thức gắn với trách nhiệm của các chủ cơ sở sản xuất.
Trong vấn đề bảo vệ môi trường ở nông thôn.
Trong phần tin quốc tế, chính quyền Trung ương Tây Ban Nha chuẩn bị cho cuộc bầu cử mới tại Catalonia.
Pháp công bố đạo luật an ninh mới.
Sau khi vùng Catalonia bị tước quyền tự trị và chính thức nằm dưới sự kiểm soát của chính phủ Trung ương Tây Ban Nha.
Tình hình khu vực này đang dần ổn định và đang tập trung chuẩn bị cho cuộc bầu cử mới.
Theo truyền thông quốc tế, đa phần các cơ quan tại Catalonia tuân thủ mệnh lệnh từ chính phủ.
Khi ảnh của thủ hiến bị phế truất Carles Puigdemont không còn hiện diện tại các đồn cảnh sát và trụ sở nhiều cơ quan công quyền.
Chính phủ Trung ương Tây Ban Nha đã nhận được sự ủng hộ lớn từ đại bộ phận người dân liên quan đến việc kiểm soát trực tiếp Catalonia.
Quốc kỳ Tây Ban Nha được treo tại rất nhiều ban công của các khu dân cư ở Madrid, một dấu hiệu rõ ràng của việc ủng hộ thống nhất cho Tây Ban Nha.
Chính phủ Tây Ban Nha nên có những biện pháp để giải quyết vấn đề này một cách nhanh chóng, tạo tiền lệ tốt cho tương lai.
Người dân Tây Ban Nha phải tuân thủ theo luật pháp và Catalonia không phải là ngoại lệ, họ không được vi phạm hiến pháp.
Tất nhiên tôi ủng hộ một cuộc bầu cử mới. Tôi đánh giá rất cao việc chính phủ đã phản ứng giải quyết khủng hoảng nhanh chóng.
Cuộc bầu cử sắp tới sẽ hoàn toàn hợp pháp, không giống như cuộc bỏ phiếu bất hợp pháp của Catalonia hồi đầu tháng.
Cuộc bầu cử lại lần này sẽ phản ánh ý chí của toàn dân Tây Ban Nha.
Chính phủ Tây Ban Nha cũng tiếp tục kêu gọi giới chức Catalonia chấp hành nếu không muốn mất việc.
Để bảo đảm an ninh trong khu vực, Bộ trưởng Nội vụ Juan Ignacio Zoido đã có cuộc gặp với cảnh sát trưởng khu vực để thảo luận các biện pháp khôi phục luật pháp và trật tự.
Các lực lượng trong vùng cũng bắt đầu tuyên bố các hoạt động tranh cử cho cuộc bầu cử địa phương được tổ chức vào ngày 21 tháng 12 tới.
Đảng Dân Chủ Catalonia của cựu thủ hiến Puigdemont ngày 30 tháng 10 tuyên bố sẽ tham gia cuộc bầu cử do chính quyền Trung ương Tây Ban Nha tiến hành.
Tổng thống Pháp Emmanuel Macron vừa ký ban hành đạo luật chống khủng bố mới.
Theo đó, trao nhiều quyền lực dài hạn cho các nhà chức trách như lục soát nơi ở, đóng cửa các địa điểm tôn giáo và hạn chế đi lại đối với những người bị tình nghi là phần tử cực đoan.
Phát biểu sau khi ký ban hành đạo luật, Tổng thống Pháp Macron cho biết đạo luật sẽ cho phép nước Pháp chấm dứt tình trạng khẩn cấp từ ngày 1 tháng 11 tới.
Trong khi đảm bảo hoàn toàn an ninh của công dân nước này.
Với đạo luật này, Bộ Nội vụ Pháp sẽ được phép thiết lập các khu vực an ninh khi có mối đe dọa.
Hạn chế sự di chuyển của người và xe và có quyền thực hiện các cuộc khám xét mà không cần có lệnh của tòa án.
Bên cạnh đó, cảnh sát cũng sẽ có quyền lực nhiều hơn khi khám xét nhà riêng nếu có lệnh của tòa án.
Cảnh sát có quyền áp đặt các hạn chế về đi lại đối với người dân.
Bao gồm cả việc gắn thẻ giám sát điện tử lên các đối tượng được cho là mối đe dọa đối với an ninh quốc gia.
Mới đây, Tổng thống Iceland Gudni Johannesson đã tiến hành đàm phán giữa các chính đảng để xác định.
Đảng nào thành lập chính phủ mới sau cuộc tổng tuyển cử không đạt được kết quả cuối cùng?
Cuộc thảo luận diễn ra sau khi 8 chính đảng trong Quốc hội Iceland đều không giành được đa số ghế trong Quốc hội.
Sau cuộc tổng tuyển cử vừa qua.
Trong khi đó, cả đảng cánh tả và cánh hữu đều muốn có cơ hội thành lập chính phủ sắp tới.
Tuy nhiên, kết thúc thảo luận vào cuối giờ chiều 30 tháng 10, không tuyên bố nào được đưa ra.
Cũng như không rõ thời điểm mà Tổng thống Johannesson có thể thông báo sự lựa chọn của mình.
Trao đổi với báo giới sau cuộc thảo luận.
Thủ tướng Iceland Benediktsson cho biết ông đã khẳng định với Tổng thống rằng.
Đảng độc lập của ông dẫn đầu trong cuộc tổng tuyển cử với 16 trên 63 ghế trong quốc hội.
Và đã sẵn sàng thành lập một chính phủ mới.
Vừa qua, Thủ tướng Australia Malcolm Turnbull đã có cuộc gặp với người đồng cấp Israel Benjamin Netanyahu.
Trong khuôn khổ chuyến thăm của ông Turnbull tới khu vực Trung Đông.
Phát biểu tại cuộc họp báo sau hội đàm, Thủ tướng Australia Malcolm Turnbull cho biết.
Hai nhà lãnh đạo đã thảo luận nhiều vấn đề song phương, đặc biệt là hợp tác quốc phòng, an ninh mạng, kinh tế và lịch sử.
Nhân dịp này, Israel và Australia đã ký một thỏa thuận về công nghiệp quốc phòng.
Chúng tôi đang có hoạt động đầu tư lớn nhất vào quốc phòng, đặc biệt là chú trọng lực lượng hải quân.
Chúng tôi đang tìm đối tác hữu nghị và đồng minh trên khắp thế giới.
Và chúng tôi mong cộng tác chặt chẽ hơn với Israel trong lĩnh vực công nghiệp quốc phòng.
Thỏa thuận công nghiệp quốc phòng vừa được ký kết phản ánh các cam kết của hai nước.
Trong việc bảo vệ các giá trị chung như tự do, dân chủ và tôn trọng luật pháp.
Chúng tôi hợp tác theo mọi cách thức để bảo vệ người dân và nền văn minh của mình.
Chúng tôi cũng đã thảo luận đến các khả năng hợp tác trong các lĩnh vực công nghệ vốn đang thay đổi thế giới của chúng ta.
Hai nhà lãnh đạo cũng đã ôn lại trận chiến Beersheba năm 1917 trong chiến tranh thế giới thứ nhất.
Khi mà liên quân Australia, New Zealand và Anh đã chống lại các lực lượng Ottoman.
Để giành lại quyền kiểm soát một giao lộ mang tầm chiến lược.
Quý vị khán giả thân mến, chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân đến đây xin được kết thúc.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt.